Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về vấn đề hợp tác quốc phòng giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Quan hệ hợp tác đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ đang tiếp tục phát triển trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có hợp tác an ninh, quốc phòng, giải quyết hậu quả chiến tranh. Trên tinh thần bản ghi nhớ về thúc đẩy hợp tác quốc phòng song.

và tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ quốc phòng năm hai nghìn mười năm
và kế hoạch hành động về hợp tác quốc phòng việt nam hoa kỳ giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Bên cạnh đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng.
Cũng đã thông tin tới báo chí về những hoạt động đối ngoại của Việt Nam sẽ diễn ra trong thời.